Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan tới vụ chủ shop quần áo bị đâm tử vong xảy ra vào đêm ngày 11 tháng 4 tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang. Mới đây, sau gần 12 giờ đồng hồ truy tìm, đối tượng gây ra vụ án này đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ. Tại trụ sở công an,
Đối tượng này đã có những lời khai về động cơ cũng như nguyên nhân ra tay tàn độc.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chi tiết.
Lời khai ớn lạnh của kẻ đâm chết nữ chủ cửa hàng quần áo.
Theo đó, vào khoảng 22 h ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang nhận được tin báo.
Tại khu vực tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang, đã xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là chị Dương Thị Trà My, sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Bị đối tượng Phạm Thị Hà, sinh năm 1984, cùng trú tại địa chỉ trên, đã dùng dao chém nhiều nhát.
Khiến chị My bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Hà vứt hung khí lại hiện trường và bỏ trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự đã chủ trì phối hợp với Công an huyện Tân Yên.
Và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức điều tra xác minh, truy bắt đối tượng.
Sau 12 giờ đồng hồ truy tìm, trưa ngày 12 tháng 4, đơn vị chức năng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ đối tượng.
Tại một khu vực nhà hoang thuộc thị trấn Nhã Nam.
Bước đầu đấu tranh, Phạm Thị Hà khai nhận bản thân và nạn nhân Dương Thị Trà My không có mâu thuẫn thù hằn cá nhân.
Trước đó, đối tượng có mua quần áo ở shop của chị My.
Chiều tối 11 tháng 4, Hà quay trở lại shop và yêu cầu được đổi quần áo.
Tuy nhiên, chị My không đồng ý.
Lời qua tiếng lại, Hà đã dùng dao chém nhiều nhát khiến chị My tử vong vào khoảng 20 giờ tối cùng ngày.
Địa điểm gây án là ngõ vào nhà bà ngoại của My, ngay sát xốp quần áo.
Gây án xong, Hà bỏ lại hung khí tại hiện trường rồi bỏ trốn.
khoảng mười giờ hai mươi phút sáng ngày mười hai tháng bốn

Hà đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn ở ngôi nhà hoang cách nơi ở của đối tượng khoảng 200 mét.
Trước đó khoảng một tuần, Hà mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao mang theo người.
Đến tối 11 tháng 4, khi gặp chị My tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến chị này tử vong.
Được biết, Phạm Thị Hà và nạn nhân có quan hệ họ hàng, gọi nhau là chị em.
Nạn nhân là người hiền lành.
Trong khi đó, Hà không có nghề nghiệp ổn định.
Từ nhiều năm trước đi làm ăn xa, gần đây trở về địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục đấu tranh, làm rõ và xử lý theo quy định.
Quá khứ bất hảo của nữ nghi phạm sát hại cô chủ shop quần áo ở Bắc Giang.
Qua việc thu thập thông tin đối tượng, cơ quan công an xác định đối tượng đã có tiền án, đồng thời có lối sống khép kín.
Một cán bộ điều tra thuộc phòng PC02 cho biết.
Phạm Thị Hà có nhân thân bất hảo khi có một tiền án về tội môi giới mại dâm và bị xử phạt 6 tháng tù giam.
Sau khi trở về địa phương, Hà sống một mình vì bố và em trai đều đang đi làm xa.
Mẹ đối tượng đã mất.
Nữ nghi phạm cũng chưa lập gia đình hay có mối quan hệ tình cảm với ai.
Vị cán bộ này thông tin.
Trở về địa phương, Hà chỉ ăn chơi, không lao động và cũng không có nghề nghiệp ổn định.
Đối tượng cũng không giao du.
Tiếp xúc với ai ở địa phương.
Cuộc sống tương đối khép kín.
Nói về việc dư luận đồn đoán Hà có bệnh lý về thần kinh.
Vị cán bộ điều tra cho hay.
Đối tượng không có biểu hiện bệnh lý tâm thần khi bị bắt giữ và cả trong quá trình làm việc với cơ quan công an.
Tại địa phương, Hà cũng không thuộc diện theo dõi người có bệnh tâm thần, không có hồ sơ bệnh án.
Liên quan đến vụ việc, bà T, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng cho hay.
Khu nhà nơi Hà lẩn trốn là nơi thờ.
Tự của gia đình bà không có người sinh sống.
Công trình bỏ hoang là nơi Hà lẩn trốn, đã ngủ qua đêm.
Được gia đình sử dụng để làm chỗ để củi khô, thường ngày không có người đến.
Cũng trong chiều ngày 12 tháng 4, gia đình của nạn nhân Dương Thị Trà My.
Sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng.
Đã được bàn giao thi thể và tổ chức hậu sự cho cô gái trẻ.
Một người thân trong họ của cô chủ shop quần áo chia.

Sinh sống với bố mẹ ở Phú Quốc, Kiên Giang nhiều năm.
Và mới trở về quê mở shop quần áo tại nhà.
Sau khi Hà xông vào chém My, đối tượng đã vứt dao nhưng bị mắc trên cành cây.
Và bị lực lượng công an thu giữ.
Sau khi hoàn tất các thủ tục pháp lý.
Thi thể của nữ chủ shop quần áo xấu số là chị Dương Thị Trà My,
Tuổi, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang.
Đã được bàn giao cho gia đình tiến hành các thủ tục tang lễ.
Chiều nay, tang lễ chị My được diễn ra theo phong tục địa phương.
Rất đông người thân, bạn bè đã gửi lời chia buồn, động viên gia đình.
Nhiều người từng tiếp xúc đều đánh giá My là cô gái rất ngoan hiền, đẹp người, đẹp nết.
Một người trong họ tộc của nạn nhân cho biết.
Vào ngày xảy ra sự việc, tối 11 tháng 4, xốp quần áo của My bị mất nước.
Nên cô gái này vào nhà bà ngoại ở gần đó để sinh hoạt.
Quãng đường từ shop về.
Đến nhà bà ngoại không xa, nhưng con ngõ vắng người qua lại.
Khi chị My đến gần nhà bà ngoại thì bất ngờ Phạm Thị Hà, khách hàng mua quần áo, đã dùng dao tấn công.
Lúc này do trời tối, một người hàng xóm chứng kiến sự việc còn nghĩ rằng đây là một vụ đánh ghen.
Mức án nào dành cho kẻ sát hại chủ shop quần áo ở Bắc Giang?
Trước sự ra tay dã man của hung thủ Phạm Thị Hà, nhiều người đặt ra câu hỏi.
Liệu mức án nào sẽ thích đáng cho kẻ thù ác?
Mời quý vị cùng lắng nghe chia sẻ của luật sư sau đây.
Về góc độ pháp lý, trao đổi với báo chí, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Đây là vụ án nghiêm trọng về an ninh trật tự.
Đối tượng đã sử dụng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân, khiến nạn nhân tử vong.
Những dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân cho thấy.
Hành vi của đối tượng gây án là rất hung hãn.
Coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người khác.
Luật sư Cường cho biết, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt mà đối tượng đã ra tay sát hại nạn nhân.
Với nhiều nhát dao chí mạng.
Hành vi trong trường hợp này sẽ được xác định là có tính chất côn đồ.
Nên đối tượng gây án sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định tại khoản 1.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với khung hình phạt là phạt tù từ.
Mười hai năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, đối tượng này còn bỏ trốn.
Gây khó khăn cho cơ quan điều tra, nên hung thủ sẽ phải chịu mức án nghiêm khắc.
Với những người không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm nếu có.
Thì cũng sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Cường, hành vi trốn tránh, bỏ trốn có thể liên lụy đến người thân bạn bè.
Trường hợp những người thân quen với nghi phạm.
Biết rõ người này đang bị truy tìm, đã thực hiện hành vi giết người nhưng vẫn che giấu giúp sức, không tố giác.
Thì những người này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội che giấu tội phạm.
Hoặc tội không tố giác tội phạm theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường cho hay, ngoài trách nhiệm hình sự mà đối tượng phải chịu trước pháp luật.
Thì đối tượng gây án trong vụ án này sẽ phải bồi thường toàn bộ thiệt hại cho gia đình nạn nhân.
Thiệt hại bao gồm chi phí cứu chữa trước khi chết, tiền mai táng theo phong tục địa phương.
Tiền cấp dưỡng cho người mà nạn nhân có nghĩa vụ cấp dưỡng và một khoản bồi thường tổn thất về tinh thần.
Khoảng 100 tháng lương cơ bản.
Hai bên có thể thỏa thuận với nhau về mức độ bồi thường.
Trong trường hợp người nhà của nạn nhân không thỏa thuận được với đối tượng gây án về mức bồi thường.
Thì có thể đề nghị tòa án giải quyết theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ giết nữ chủ shop quần áo.
Ở Bắc Giang đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Như vậy đến thời điểm này, theo nhận định của luật sư Đặng Văn Cường.
Hành vi của hung thủ được xác định là có tính chất côn đồ.
Nên sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự với hình phạt cao nhất có thể là tử hình.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc chủ shop ở Bắc Giang bị chị họ sát hại dã man.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ đã làm rúng động không chỉ người dân ở đây mà còn cộng đồng mạng trên khắp cả.

Mọi người đều phẫn nộ trước tội ác của Phạm Thị Hà.
Và xót thương cho số phận của cô gái trẻ ra đi khi còn biết bao hoài bão ở phía trước.
Pháp luật nghiêm minh chắc chắn sẽ có bản án trừng phạt thích đáng cho kẻ gây ra tội ác.
Mọi thông tin mới nhất liên quan tới vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video.